Bất chấp tiến triển trong đàm phán ngừng bắn, trong vòng 24 giờ qua, quân đội Israel IDF tiếp tục.
Các đợt tấn công mạnh vào dải Gaza khiến số thương vong tăng lên với 32 người tử vong và
Người bị thương. Kể từ khi xảy ra xung đột với Israel thì số người thiệt mạng tại dải Gaza đã
Vượt 34.650 người và số bị thương là hơn 77.900 người. IDF đã sử dụng máy bay chiến đấu tấn công.
Vào thành phố Khan Yunis ở miền nam Gaza sau khi có rocket được phóng từ đây nhằm vào một.
Khu dân cư sát biên giới của Israel. IDF cũng tấn công mạnh vào các địa điểm dọc bờ biển ở miền.
Trung nhằm yểm trợ cho các đơn vị bộ binh. Cùng ngày, truyền thông Ai Cập và Israel đưa tin.
Hamas đã nhất trí thực hiện giai đoạn đầu tiên của thỏa thuận trả tự do cho con tin.
Với điều kiện Mỹ bảo đảm rằng các lực lượng của Israel sẽ hoàn toàn rút khỏi dải Gaza.
Sau 124 ngày, thời điểm cả ba giai đoạn của thỏa thuận được hoàn tất.